các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của bị hại và người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan. Bắt đầu phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát cho biết, trong quá trình giám sát, giải quyết vụ án, luôn tuân thủ nguyên tắc suy đoán vô tội, nguyên tắc tôn trọng sự thật khách quan của vụ án. Đại diện Viện Kiểm sát cho biết, chúng tôi trân trọng tất cả quan điểm, bài bào chữa, chứng cứ của các luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Và sự thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải của các bị cáo trong những ngày xét xử vừa qua.
Về vấn đề đánh giá hậu quả thiệt hại của vụ án.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan thực hiện xuyên suốt từ năm 2010.
Bản chất Trương Mỹ Lan coi SCB như một công cụ tài chính, như một nơi giữ tiền.
Bất cứ lúc nào cần tiền thì Trương Mỹ Lan chỉ đạo các bị cáo khác rút tiền ra khỏi SCB.
Việc đưa tài sản đảm bảo cho các khoản vay chỉ là phương thức thủ đoạn phạm tội.
Các tài sản này có thể rút ra, thay thế bằng tài sản khác không đủ điều kiện pháp lý.
Dẫn đến các khoản vay không có khả năng thu hồi vốn.
Quan điểm của luật sư cho rằng.
Việc định giá, xác định thiệt hại của vụ án phải thông qua hội đồng định giá trong tố tụng hình sự.
Tuy nhiên, ngoài việc định giá để xác định thiệt hại thông qua hội đồng định giá.
Thì cơ quan tố tụng có thể áp dụng các biện pháp thu thập chứng cứ khác để xác định thiệt hại của vụ án.
Và trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng các biện pháp khác để xác định hậu quả của vụ án.
Mà không cần thông qua hội đồng định giá.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát không căn cứ vào kết luận định giá của công ty Hoàng Quân để xác định thiệt hại.
Mà áp dụng các biện pháp điều tra khác để xác định thiệt hại của vụ án.
Viện Kiểm sát đã áp dụng cách tính tổng dư nợ.
Trừ đi giá trị các tài sản đảm bảo theo quy định của công ty Hoàng Quân là đã áp dụng nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Cách tính thiệt hại lấy tổng dư nợ trừ đi giá trị tài sản đảm bảo.
Viện Kiểm sát cho biết, việc xác định này chỉ áp dụng đối với các vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng thông thường.
Tuy nhiên, trong vụ án này, bản chất của Trương Mỹ Lan là chiếm đoạt tài sản.
Đưa các tài sản đảm bảo vào thế chấp nhưng không đăng ký giao dịch bảo đảm.
Hoán đổi nhiều tài sản không đủ điều kiện pháp lý.
Nên Viện Kiểm sát không xác định hậu quả của vụ án theo cách tính trên.
Đối với quan điểm cho rằng việc SCB bán nợ cho công ty VAMC là được Ngân hàng Nhà nước cho phép.
Nhưng vẫn quy kết dư nợ đã bán cho VAMC vào hậu quả của vụ án.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, dù pháp luật cho phép các tổ chức tín dụng được quyền áp dụng.
Các biện pháp bán nợ, cấn trừ nợ để xử lý nợ xấu.
Nhưng trong vụ án này, các bị cáo dùng biện pháp bán nợ, cấn trừ nợ.
Đây là thủ đoạn, phương thức để che giấu nợ xấu.
Che giấu hành vi phạm tội để.
Tiền rút ra từ SCB, nên các bị cáo vẫn phải có trách nhiệm đối với các khoản nợ này.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, mặc dù hành vi của Trương Mỹ Lan là xuyên suốt trong một thời gian dài.
Với cùng phương thức thủ đoạn, nhưng viện kiểm sát truy tố về hai tội danh khác nhau.
Vì trong giai đoạn từ năm 2012 đến năm 2018, hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Thỏa mãn cấu thành tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bộ luật hình sự năm
Đến giai đoạn năm 2018 trở về sau, lúc này Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017 có hiệu lực.
Đồng thời căn cứ vào các văn bản hướng dẫn thi hành thì trong giai đoạn này.
Hành vi của Trương Mỹ Lan đã đủ yếu tố để cấu thành tội tham ô tài sản.
Do đó, Viện Kiểm sát truy tố về hai tội danh là có căn cứ.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn trong SCB là những bị cáo thân cận và giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt tài sản, xuất tiền ra khỏi SCB.
Nên Viện Kiểm sát truy tố các bị cáo này về tội tham ô tài sản.
Các bị cáo cấp dưới là người làm công ăn lương, làm theo chỉ đạo của cấp trên.
Không quyết định được các vấn đề nên Viện Kiểm sát không xác định là đồng phạm với Trương Mỹ Lan.
Về tội tham ô tài sản mà truy tố các bị cáo này về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, Bộ luật hình sự năm 1995.
Đối với quan điểm các luật sư cho rằng bị cáo Trương Mỹ Lan không nắm giữ chức vụ.
Không có quyền quyết định hoạt động của SCB.
Nên không phải là chủ thể của tội tham ô tài sản.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng, quan điểm này của các luật sư không đúng với luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng và không phù hợp với các tình tiết khách quan, chứng cứ có trong vụ án.
Tuy Trương Mỹ Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB, không có quyền quyết định trong SCB.
Nhưng tài liệu chứng cứ trong vụ án và kết quả thẩm vấn của các bị cáo khác đều xác định.
Lan là chủ thực sự, có quyền quyết định điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB.
Hồ sơ có trong vụ án đã thể hiện rất rõ Trương Mỹ Lan đã sở hữu trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Từ đó điều hành mọi hoạt động của SCB.
Rất nhiều người làm việc với cơ quan điều tra đều nói rằng đứng tên mua cổ phần giúp Trương Mỹ Lan.
Ngay chính Trương Mỹ Lan cũng xác nhận đã nhờ người thân, bạn bè mua cổ phần của SCB.
Đối với việc bị cáo Trương Mỹ Lan và luật sư cho rằng không sử dụng quyền hạn để sắp xếp, bố trí nhân sự chủ chốt tại SCB.
Nhưng các tài liệu thể hiện Trương Mỹ Lan chính là người bố trí sắp xếp nhân sự.
Và đây là thủ đoạn, phương thức phạm tội để Trương Mỹ Lan trong quá trình rút tiền ra khỏi SCB.
Cạnh đó, lời khai của các bị cáo chủ chốt tại SCB như Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng.
Đều thể hiện khi được bổ nhiệm đến lúc xin nghỉ đều phải thông qua Trương Mỹ Lan.
Cạnh đó, trong quá trình điều tra và xét xử, bị cáo Trương Mỹ Lan cũng nhớ rất rõ từng nhân sự.
Lý do của việc sắp xếp từng nhân sự chủ chốt trong SCB.
Trước đó trong phần luận tội.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đưa ra nhận định tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan không tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Khai báo quanh co, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Do đó, cần nghiêm trị đối với bị cáo này, cần loại bỏ bị cáo ra khỏi xã hội.
Đồng thời đề nghị mức án cao nhất là tử hình đối với bà Trương Mỹ Lan.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, trong thời gian vừa qua.
Các cơ quan tố tụng đã điều tra, truy tố và xét xử nhiều vụ án tham nhũng.
Vụ án kinh tế trên cơ sở xử lý không có vùng cấm để làm trong sạch, minh bạch nền kinh tế.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan và các công ty trong hệ sinh thái đã lợi dụng chính sách của nhà nước.
Về cơ cấu lại ngân hàng để cơ cấu, chi phối SCB.
Sau khi hợp nhất ba ngân hàng, bị cáo này đã thâu tóm và nắm 91,5% số cổ phần.
Là người thực tế có quyền lực chỉ đạo SCB, Trương Mỹ Lan đã sử dụng SCB là công cụ tài chính để phục vụ cho lợi ích của mình.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã tuyển chọn bố trí.
Thân tín vào vị trí lãnh đạo chủ chốt của SCB để nắm quyền điều hành.
Thành lập các đơn vị thuộc SCB chỉ để cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Chỉ đạo thành lập, sử dụng các công ty ma, thuê nhờ các cá nhân để đứng tên hồ sơ vay, cổ phần, tài sản đảm bảo.
Tạo lập hồ sơ vay vốn khống, hợp thức việc rút tiền của SCB.
Câu kết với các đối tượng là chủ sở hữu, đại diện theo pháp luật.
Các công ty có liên quan để tạo lập khoản vay cùng sử dụng chiếm đoạt tiền của SCB.
Bị cáo này còn thông đồng câu kết với các công ty thẩm định giá để cấp chứng thư nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Không hoàn thiện thủ tục thế chấp, không đăng ký giao dịch đảm bảo để hoán đổi tài sản bảo đảm.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân, bán nợ xấu.
Cấn trừ nợ để giảm dư nợ tín dụng và tỷ lệ nợ xấu.
Mua chuộc cán bộ, lãnh đạo tại các cơ quan chức năng để bưng bít, che giấu thông tin sai phạm.
Theo các đại diện Viện Kiểm sát, trong vụ án này bị cáo Trương Mỹ Lan là người chủ mưu.
Cầm đầu gây ra hậu quả đặc biệt lớn là hơn 498.000 tỷ đồng.
Sau khi trừ đi tài sản đảm bảo đã được công ty định giá Hoàng Quân định giá.
Cụ thể trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày
Tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống hồ sơ cho vay giải ngân 2.527 khoản.
Với tổng số tiền là 1.066.608 tỷ đồng.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn 1.284 khoản vay, còn dư nợ là 677.286 tỷ đồng.
Dư nợ gốc các khoản vay của Trương Mỹ Lan chiếm 93% tổng dư nợ gốc là 23.042 khoản vay có dư nợ tại SCB.
Ngoài ra, Trương Mỹ Lan còn gặp gỡ bàn bạc và chỉ đạo Võ Tấn Hoàng Văn đưa hối lộ cho Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu đô la.
Tặng quà tiền cho các thành viên khác trong đoàn thanh tra để che giấu thực trạng yếu kém của SCB.
Để không đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt, căn cứ vào hồ sơ vụ án, dữ liệu điện tử.
Với lời khai của các bị cáo khác có đủ căn cứ để xác định bị cáo Trương Mỹ Lan đã phạm vào tội đưa hối lộ.
Theo Viện Kiểm sát, tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan không tỏ ra ăn năn hối lỗi, khai báo quanh co.
Không thừa nhận hành vi phạm tội, do đó cần nghiêm trị đối với bị cáo này, cần loại bỏ bị cáo ra khỏi xã hội.
Quá trình đề nghị mức án, đại diện Viện Kiểm sát xem xét mức độ hành vi phạm tội.
Thái độ khai báo thành khẩn, ăn năn hối cải, việc tích cực khắc phục thiệt hại của các bị cáo.
Đối với bị cáo Bùi Anh Dũng, nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, Đinh Văn Thành, Võ Tấn Hoàng Văn.
Tạ Chiêu Trung đã giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan lập hồ sơ vay vốn khống, rút tiền và chiếm đoạt tiền của ngân hàng SCB.
Gây hậu quả thiệt hại đặc biệt lớn.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị cần có mức hình phạt nghiêm trị, cách ly vĩnh viễn ra khỏi xã hội.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái của bà Trương Mỹ Lan, cơ quan công tố đánh giá bị cáo đã giúp sức cho bà Lan chiếm đoạt hơn 1.088 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo ăn năn hối cải thừa nhận hành vi phạm tội, bị cáo cũng đã tích cực nộp tiền để khắc phục hậu quả thiệt hại.
Song hành vi của bị cáo gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng, do đó Viện Kiểm sát cho rằng cần có mức án nghiêm khắc đối với bị cáo.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.